Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương vừa bắt giữ một đối tượng mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ số lượng lớn nhiều loại ma túy tổng hợp.
Đối tượng Trần Thị Hằng trú tại phường Cẩm Thượng, thành phố Hải Dương bị bắt khi đang bán ma túy cho Nguyễn Văn Kiên, thu giữ tại chỗ một gói ma túy và 2,5 triệu đồng.
Tiến hành khám xét nơi ở của Hằng, lực lượng công an còn thu giữ một lượng lớn ma túy tổng hợp khác gồm 167 gam ketamin và ma túy dạng đá, 798 viên nén ma túy tổng hợp cùng số tiền trên 150 triệu đồng.